Thực hiện chỉ đạo của Ban Bí thư Trung ương Đảng, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Thái Bình.
Đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 110 năm ngày sinh đồng chí Nguyễn Đức Cảnh.
Người chiến sĩ cộng sản kiên cường, mẫu mực, người học trò xuất sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nhà lãnh đạo tiền bối của phong trào công nhân và cách mạng Việt Nam.
Đã công hiến trọn đời mình cho sự nghiệp đấu tranh giành độc lập dân tộc vì hạnh phúc của nhân dân.
Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, thành viên Thường trực Ban Bí thư, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương. Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội. Đồng chí
Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương, đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành cơ quan trung ương, các tỉnh Thái Bình, Hải Phòng, Bắc Ninh, Nam Định và gia đình đồng chí Nguyễn Đức Cảnh. Đồng chí Nguyễn Đức Cảnh là một nhà cách mạng tiền bối, có cuộc đời hoạt động và những đóng góp to lớn.
Đối với sự nghiệp cách mạng của nước ta.
Sinh ra và lớn lên trên quê hương có nhiều truyền thống quý báu.
Được nuôi dưỡng trong một gia đình nhà nho yêu nước thương dân.
Nguyễn Đức Cảnh đã sớm hình thành chí khí, bản lĩnh vượt qua mọi khó khăn, thử thách của cuộc sống.
Cuộc đời hoạt động cách mạng của đồng chí Nguyễn Đức Cảnh.
Luôn gắn liền với những dấu mốc lịch sử quan trọng của cách mạng.
Đồng chí là một trong những nhà lãnh đạo tiên phong của phong trào công nhân Việt Nam.
Một trong những người sáng lập ra Tổng công hội Đỏ Bắc Kỳ.
Tiền thân của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam ngày nay.
Đầu năm 1930, đồng chí Nguyễn Đức Cảnh đại diện cho Đông Dương Cộng sản Đảng.
Tham dự hội nghị hợp nhất ba tổ chức cộng sản thành Đảng Cộng sản Việt Nam.
Dưới sự chủ trì của lãnh tụ Nguyễn Ái Quốc.
Tháng 5 năm 1930, đồng chí Nguyễn Đức Cảnh được cử làm bí thư xứ ủy Bắc Kỳ.
Đồng chí đã có những đóng góp to lớn trong việc lãnh đạo xây dựng.
Phát triển tổ chức, cơ sở Đảng ở Bắc Kỳ nói chung và trong công nhân vùng Đông Bắc nói riêng.
Đồng thời tham gia đóng góp nhiều ý kiến sâu sắc cho bản luận cương chính trị do đồng chí Trần Phú khởi thảo.
Cuối tháng 4 năm 1931, trên đường về cơ sở, đồng chí bị kẻ thù bắt.
Và sau đó xử tử tại Hải Phòng ngày 31 tháng 7 năm 1900.
Cho đến giờ phút cuối cùng của cuộc đời.
Đồng chí vẫn giữ khí tiết của người chiến sĩ cộng sản, giữ trọn lòng thủy chung, sắt son với Đảng, với dân tộc.
Vẫn vững niềm tin tuyệt đối vào tương lai tất thắng của cách mạng.
Cuộc đời hoạt động cách mạng của đồng chí Nguyễn Đức Cảnh là tấm gương sáng của tinh thần yêu nước.
và giác ngộ chủ nghĩa cộng sản, về ý chí và tinh thần học tập.
Rèn luyện không mệt mỏi, cống hiến và hy sinh cho sự nghiệp cách mạng của Đảng, của dân tộc.
Tại buổi lễ, Bí thư Tỉnh ủy Thái Bình Phạm Văn Sinh đã đọc diễn văn.
Qua đó khẳng định, dưới sự lãnh đạo của Đảng, tôn vinh và noi theo những người chiến sĩ cộng sản kiên trung.
Trong đó có đồng chí Nguyễn Đức Cảnh.
Tám năm qua, Đảng bộ và nhân dân Thái Bình đã vượt qua muôn vàn khó khăn thử thách.
Góp phần viết tiếp những trang sử hào hùng của dân tộc.
Hiện nay, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Thái Bình đang dồn sức tập trung triển khai thực hiện có hiệu quả.
Nghị quyết Đại hội 12 của Đảng, nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 19.
Với những hành động thiết thực để đạt được mục tiêu tăng cường đoàn kết thống nhất.
Xây dựng Đảng bộ trong sạch, vững mạnh, phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân.
Đẩy mạnh toàn diện, đồng bộ công cuộc đổi mới, huy động mọi nguồn lực, phát triển nhanh và bền vững.
Tạo nền tảng để xây dựng tỉnh Thái Bình sớm có nền nông nghiệp, công nghiệp theo hướng hiện đại.